Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, khám xét chỗ ở và bắt tạm giam Đào Bá Cường.
Trú tại phường 4 thành phố Tuy Hòa về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Vào ngày 16 tháng 10 năm 2022, Đào Bá Phi, một trong hai đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Bị tạm giữ 3 ngày tại nhà tạm giữ công an thị xã Đông Hòa để phục vụ công tác điều tra.
Sáng ngày 18 tháng 10, đối tượng bị giữ cùng phòng phát hiện Phi treo cổ tự vẫn, dù được đưa đi cấp cứu nhưng Phi đã tử vong.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Công an thị xã Đông Hòa, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức điều tra nguyên nhân chết của Phi theo quy định pháp luật.
Phối hợp với chính quyền địa phương giải thích vận động và tạo điều kiện để gia đình Phi cùng tham gia chứng kiến quá trình khám nghiệm tử thi.
Tiếp nhận thi thể của Phi về an táng.
Tuy nhiên, Đào Bá Cường là bố của Phi và gia đình không đồng ý, đưa ra những yêu cầu vô lý, trái quy định pháp luật.
Nên các cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm tử thi và chôn cất Phi theo quy định.
Mặc dù được chính quyền địa phương và các cơ quan nhà nước có thẩm quyền giải thích và có văn bản trả lời.
Nhưng Đào Bá Cường vẫn cố tình không hợp tác, suy diễn nội dung diễn biến vụ việc.
Nhiều lần gây mất an ninh trật tự và cố tình xuyên tạc sự thật, tự ý viết vẽ tuyên truyền nội dung sai sự thật.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của các cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội và sự tin tưởng của quần chúng nhân dân đối với nhà nước và chính quyền.

Huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, còn bị can Hà Trần Vũ kinh doanh tiệm cầm đồ tại thành phố Quảng Ngãi.
Hai bị can là những người có liên quan đến vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ và môi giới hối lộ xảy ra tại Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Ngãi.
Liên quan vụ án này, trước đó cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Phạm Ngọc Phượng, Giám đốc Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Ngãi để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Đỗ Văn Thương về tội môi giới hối lộ, Mai Văn Học và Nguyễn Thành Tín về tội đưa hối lộ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang đã xác định được đối tượng trong vụ nổ súng tại điểm bơm cát.
Chiều ngày 24 tháng 4, Nguyễn Minh Phát và Lê Quốc Khánh mang theo hai khẩu súng đi bộ đến một xà lan đang bơm cát trên sông Cái.
Đoạn thuộc ấp 6 xã Lương Nghĩa, huyện Long Mỹ. Lúc này Phát lớn tiếng đe dọa và cầm súng bắn lên trời ba phát rồi cùng Khánh bỏ đi.
Tối cùng ngày, được cơ quan công an vận động, hai đối tượng ra trình diện, bước đầu khai nhận do Khánh có thỏa thuận bơm cát san lấp mặt bằng.
Tại vị trí của Khánh nên đã xảy ra mâu thuẫn. Để đe dọa các xà lan khác, Khánh rủ Phát đến chỗ xà lan bơm cát nổ súng thị uy.
Việc nổ súng là do Khánh chỉ đạo, còn súng là của Phát mua qua mạng.
Một nhóm 44 thanh niên đều dưới 18 tuổi điều khiển hơn 20 xe mô tô tụ tập mang theo hung khí đi gây rối đã bị lực lượng công an.
Thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh bắt giữ. Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố đối với 10 đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận chuẩn bị hung khí.
Gọi nhau đến khu vực phường Đông Ngàn và phường Đông Nguyên, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh để giải quyết mâu thuẫn với các nhóm thanh niên tại đây.
Hậu quả đã khiến ba người bị thương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau một thời gian ngắn tập trung điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện và đấu tranh triệt phá thành công.
Hai đường dây chuyên chế tạo, mua bán, tàng trữ vũ khí vật liệu nổ quy mô lớn với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 14 đối tượng là công nhân công ty cổ phần đầu tư xây dựng Tân Sơn.
Có địa chỉ tại cụm công nghiệp Vĩnh Minh, xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc về tội chế tạo trái phép vật liệu nổ.
Trong đó, Trần Văn Quỳnh trú tại huyện Vĩnh Lộc là quản lý mỏ đá trực tiếp chỉ đạo các đối tượng sử dụng tiền chất nổ để chế tạo thành thuốc nổ Anfor.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hơn 750 kg các hạt tinh thể đã được chế tạo thành thuốc nổ Anfor, gần 20 kg thuốc nổ AG1, hơn 100 kíp nổ, 1.500 mét dây cháy chậm và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, lực lượng công an đã thu giữ tại tầng hầm của công ty 450 kg tiền chất thuốc nổ, 55 vỏ bao đựng tiền chất thuốc nổ mà các đối tượng đã sử dụng, tương đương 1.375 kg.
Sau khi triệt phá thành công vụ án trên.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục triệt xóa đường dây mua bán trái phép vũ khí vật liệu nổ với quy mô lớn, hoạt động trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa và nhiều tỉnh thành phía Bắc.
Bắt giữ 4 đối tượng Phạm Văn Đường, Trần Văn Doanh, Kiều Thanh Tân cùng trú tại thành phố Hà Nội và Nguyễn Đình Tuấn trú tại tỉnh Bắc Ninh.

300.000 hạt nổ, hơn 8 triệu vỏ hạt nổ dùng để chế tạo hạt nổ, hơn 3.000 viên đạn ghém, hàng trăm kg đạn trì, hàng trăm nòng súng và nhiều máy móc, vật dụng, công cụ, phương tiện dùng để chế tạo, sản xuất đạn ghém, súng săn các loại.

Quy mô và số lượng lớn, các đối tượng trong đường dây đều là đối tượng có kinh nghiệm.
Trong việc chế tạo, sản xuất, sử dụng và mua bán vũ khí, vật liệu nổ.
Hoạt động trong thời gian dài ở nhiều địa bàn và có nhiều thủ đoạn tinh vi.
Đây cũng là số lượng thuốc nổ tự chế, vũ khí và vật liệu nổ lớn nhất.
Mà công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện thu giữ từ trước đến nay.
Ghi nhận thành tích chiến công trên, Bộ Công an và Giám đốc Công an tỉnh đã biểu dương.
Thưởng nóng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Thanh Hóa tham gia phá án.
Liên tiếp hai vụ hai đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vừa bị công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình phát hiện bắt giữ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 25 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũ Thư.
Đã đấu tranh làm rõ Nguyễn Anh Đạt, trú tại huyện Vũ Thư, có hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự. Tại cơ quan điều tra, Đạt khai nhận từ tháng 1 năm 2000.
Đến tháng 4 năm nay đã cho hơn 20 người vay với tổng số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Lãi suất từ 108 đến 440% một năm. Mở rộng vụ án, công an huyện Vũ Thư tiếp tục làm rõ.
Trần Thị Quyên, chú tại huyện Vũ Thư đã cho 10 người vay tiền với lãi suất tương tự.
Từ 108 đến 440% một năm. Hiện công an huyện Vũ Thư đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, sau hơn 10 giờ nỗ lực tìm kiếm.
vào chiều ngày một tháng bốn đội cảnh sát hình sự công an huyện vũ thư đã đấu tranh làm rõ
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện.
Phó trưởng phòng công an xã Đông Hới, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Bị tai nạn mất tích trong khi làm nhiệm vụ trên tuyến sông Bảy Háp.
Với sự nỗ lực của hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc công an tỉnh Cà Mau.
Cùng chính quyền địa phương, gia đình và người dân đã huy động phương tiện để tìm kiếm.
Khoảng 17 giờ cùng ngày, thi thể của đồng chí Thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện.
Phó trưởng công an xã Đông Thới, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đã được tìm thấy.
Được biết, đêm ngày 26 tháng 4, Thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện cùng Trung úy Đỗ Hoàng Quyết.
Dùng xuồng đi tuần tra, phòng chống khai thác thủy sản bằng sung điện trái phép trên địa bàn.
Đến 1 giờ sáng ngày 27 tháng 4, phương tiện tuần tra bị sự cố khiến hai đồng chí Nguyện và Quyết gặp tai nạn giao thông.
Trung úy Đỗ Hoàng Quyết được người dân cứu vớt kịp thời, còn thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện rơi xuống sông mất tích.
Đoạn thuộc ấp 6 xã Lương Nghĩa, huyện Long Mỹ. Thông tin vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang cung cấp.
Trước đó vào khoảng 14 h 20 phút ngày 24 tháng 4, Nguyễn Minh Phát và Lê Quốc Khánh cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Mỗi người mang theo một khẩu súng, đi bộ đến một xà lan đang đậu bơm cát trên sông Cái.
Đoạn thuộc ấp 6 xã Lương Nghĩa, huyện Long Mỹ. Lúc này Phát lớn tiếng đe dọa và cầm súng bắn lên trời ba phát rồi cùng Khánh bỏ đi.
Đến tối cùng ngày, được cơ quan công an vận động, hai đối tượng đã ra trình diện và bước đầu khai nhận do Khánh có thỏa thuận bơm cát san lấp mặt bằng.
Nên hai bên xảy ra mâu thuẫn. Để đe dọa các xà lan cát khác, Khánh rủ Phát đem theo hai khẩu súng và điều khiển xe ô tô.
Chở Khánh từ Đồng Nai xuống chỗ xà lan bơm cát nổ súng thị uy. Việc nổ súng là do Khánh chỉ đạo, còn súng là của Phát mua qua mạng.
Mang theo 3 bánh heroin đi tiêu thụ, đối tượng Tráng Thị Gia, trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, đã bị các lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La bắt giữ cùng tang vật.
Khoảng 11 giờ ngày 27 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp cùng Phòng An ninh Đối ngoại.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Vân Hồ, công an xã Lóng Luông đã bắt giữ thành công Tráng Thị Gia cùng tăng vật là ba bánh heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người không rõ tên tuổi, đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, trên địa bàn các quận nội thành Hà Nội nổi lên tình trạng các nhóm thanh thiếu niên sử dụng mô tô đi thành đoàn với tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng và mang theo hung khí, di chuyển qua nhiều tuyến phố gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông và gây rối trật tự công cộng.
Nhằm kéo giảm phạm pháp hình sự và phòng ngừa các loại tội phạm nói trên, đặc biệt là trong dịp nghỉ lễ dài ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã xây dựng kế hoạch.
công an quận hoàn kiếm đã xây dựng kế hoạch một trăm chín mươi hai tăng cường công tác tuần tra chấn áp tội phạm
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Công an quận Hoàn Kiếm đã thành lập các tổ công tác gồm cán bộ của đội hình sự, đội giao thông và công an các phường.
Ngoài việc tuần tra công khai, công an quận còn bố trí mở rộng với hình thức hóa trang sử dụng phương tiện cá nhân.
Chủ động tuần tra trên đường nhằm đáp ứng tốt nhất việc đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Đối với Công an quận Hoàn Kiếm thì khung giờ từ 18 giờ đến 22 giờ thì sẽ là do lực lượng của đội hình sự Công an quận Hoàn Kiếm đảm nhiệm.
Và từ 22 giờ đến 2 giờ thì sẽ được tăng cường của các công an phường lên, mỗi cử một đồng chí lên để cùng lực lượng đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm.
Để đảm bảo khung giờ từ 22 giờ đến 2 giờ phòng chống đua xe.
Thanh thiếu niên hư hỏng tụ tập nhau để lôi kéo nhau rồi là đi xe lạng lách đánh võng, đi quá tốc độ, rồi là lôi kéo để đua xe, tham gia đua xe trái phép.
Tuần tra trên một số tuyến phố và các địa điểm cây xăng Trần Hưng Đạo, cây xăng Trần Nhật Duật, khu vực quanh nhà hát lớn, tuyến cơ đê 401, tuyến đường Trần Nhật Duật, Trần Hưng Đạo.
Dễ dàng có thể bắt gặp các thanh thiếu niên ngổ ngáo chạy xe trên đường liên tục rồ ga, tạo những âm thanh náo loạn đường phố, thậm chí.

các đường phố thậm chí còn đánh võng bốc đầu
Thỉnh thoảng cũng đi lượn lờ hóng gió thì cũng gặp tình trạng mấy thanh niên đi không đội mũ, lạng lách đánh võng, xe không biển bốc đầu các thứ, thì lúc ấy là cũng có những chú công an tuần tra hình sự đóng giả thường phục thành dân bình thường thì cũng đi bắt hoặc là đi vây tóm.
Thì bọn em cũng cảm giác là nó đỡ lo một phần, cũng đỡ phải lo mỗi khi ra đường bị những thành phần này đâm phải. Và em cũng cảm giác yên tâm hơn.
Trong thời gian tới, với quyết tâm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Nhất là kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, lực lượng công an quận Hoàn Kiếm nói riêng, công an thành phố Hà Nội nói chung sẽ triển khai mạnh các phương án nhằm kịp thời phát hiện.
Chấn áp, xử lý nghiêm đối với những thanh thiếu niên có biểu hiện hành vi càn quấy, gây rối trật tự công cộng, đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Thưa quý vị, trong quá trình làm nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông Hà Nội đã kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn 4 xe khách chở quá số hành khách quy định. Cá biệt là có xe nhồi nhét gần 20 hành khách.
Cụ thể, gần 17 giờ chiều ngày 27 tháng 4, tại đường gom đại lộ Thăng Long, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 6 đã dừng kiểm tra một xe ô tô khách và phát hiện trên xe chở quá 4 người.
Tiếp đó đến 19 h 35 phút cùng ngày, tổ công tác của đội tiếp tục dừng kiểm tra ô tô khách loại 40 chỗ, phát hiện ô tô này đang chở 59 hành khách, quá 17 người so với quy định.
Mức xử phạt cho vi phạm trên là 8,5 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng. Đối với chủ phương tiện bị xử phạt 17 triệu đồng.
Cùng ngày, đội công tác cũng đã phát hiện thêm hai xe khách khác chở quá số người quy định và xử phạt theo quy định.
Đội cảnh sát giao thông số 6 cũng nhận định những ngày tới lượng hành khách đi xe sẽ gia tăng, kéo theo đó là tình trạng ô tô nhồi nhét khách chắc chắn sẽ còn diễn ra.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân đón kỳ nghỉ lễ an toàn, đội cảnh sát giao thông số 6 sẽ tăng cường 100.
Quân số xử lý vi phạm.
Trung tâm Y tế thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước hiện đang cấp cứu chăm sóc cho 9 học sinh trường tiểu học Tân Thành, xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài bị ngộ độc thực phẩm, nghi là do ăn kẹo ngoài cổng trường.
Trước đó, khoảng 9 giờ sáng ngày 27 tháng 4, một số học sinh lớp 4 trên 2, trường tiểu học Tân Thành mua một gói kẹo ở ngoài cổng trường, sau đó đưa vào cho 18 bạn cùng ăn.
Sau khi ăn xong, trong giờ học, 9 em học sinh có dấu hiệu đau bụng, đau đầu và nôn ói. Sau đó, 9 em học sinh này đã được người nhà đưa đi cấp cứu tại Trung tâm Y tế Đồng Xoài.
Đồng thời nhà trường đã báo cáo chính quyền địa phương và ngành y tế thành phố đến lập biên bản xác minh vụ việc.
Theo trình bày của các em học sinh, tất cả các em đều ăn chung một loại kẹo ổi được mua trước cổng trường.
Theo các bác sĩ Trung tâm Y tế thành phố Đồng Xoài, thời điểm nhập viện, các em học sinh có các triệu chứng như sốt, đau bụng, buồn nôn, đi cầu, dạng tiêu chảy.
Đến trưa cùng ngày, sức khỏe của 9 em học sinh đã dần ổn định trở lại và đang tiếp tục được theo dõi.
Dịp lễ 30 tháng 4 năm nay, thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh các hoạt động phòng chống dịch COVID-19, kiểm soát các cửa khẩu, tiêm vaccine cho các nhóm có nguy cơ.
Đồng thời tuyên truyền để người dân không lơ là phòng dịch. Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp báo vào chiều ngày hôm qua 27 tháng 4.
Sở Y tế tp Hcm vừa ban hành kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 trong suốt các ngày nghỉ lễ cho người dân thành phố từ 18 tuổi trở lên với 61 điểm tiêm vaccine tại 22 quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Cũng theo Sở Y tế thành phố, trước tình hình diễn biến dịch COVID-19 vẫn còn phức tạp với sự xuất hiện của các biến thể phụ mới.
Của biến chủng Omicron, ngành y tế đang đẩy mạnh các hoạt động thống kê và báo cáo số liệu ca mắc, số ca đang điều trị để có phương án hỗ trợ linh hoạt nhất, bảo vệ tốt nhất cho nhóm nguy cơ.
Bên cạnh việc động viên người dân, người trong nhóm nguy cơ và người thân của nhóm nguy cơ chủ động đi tiêm chủng.
Thì ngành y tế cũng phối hợp với các ban ngành giám sát chặt chẽ trong việc truyền thông để bảo vệ người dân trong dịp lễ.
Do đó, khi đến những nơi công cộng, người dân cần chủ động các biện pháp phòng ngừa, đeo khẩu trang, sát khuẩn và tiêm vaccine là biện pháp cần thiết trong điều kiện hiện nay.